Liên quan đến sự việc nhiều học sinh của trường tiểu học Xuân Lạc, huyện Chợ Đồn, Bắc Kạn.
Có những biểu hiện bất thường về nhận thức và sức khỏe, đoàn bác sĩ của Bệnh viện Nhi Trung ương.
Đã đến khám và xác định được nguyên nhân 9 học sinh ở điểm trường Nà Bản.
Có những biểu hiện lạ đã được báo chí thông tin trước đó.
Sau khi tiếp nhận thông tin có nhiều học sinh ở điểm trường Nà Bản, xã Xuân Lạc, huyện Chợ Đồn, Bắc Kạn.
Có biểu hiện bất thường về tâm lý, bị ngất đột ngột trở nên hung dữ.
Đoàn công tác của Bệnh viện Nhi Trung ương cùng các tiến sĩ, bác sĩ thuộc các chuyên khoa tâm bệnh.
Thần kinh, tư vấn trẻ vị thành niên đã đến thăm khám cho 108 em học sinh tại trường tiểu học Nà Bản.
Sau khi thăm khám cho các bệnh nhi về tâm lý, thần kinh, môi trường.
Các bác sĩ bước đầu xác định có 9 học sinh mắc rối loạn phân ly tập thể.
Tuy nhiên, các bác sĩ vẫn tiếp tục theo dõi, làm các xét nghiệm cần thiết để kết luận chính xác nguyên nhân.
Cũng theo lãnh đạo Bệnh viện Nhi Trung ương, rối loạn phân ly là chứng bệnh tâm lý.
Hướng điều trị trong thời gian tới cho các em đó là tăng cường dinh dưỡng cho các em vui chơi.
Hoạt động trong môi trường lành mạnh, tăng cường hoạt động thể lực, hạn chế gây ảnh hưởng tiêu cực đến tâm lý của trẻ.